Trong đó có Mỹ, nhiều quốc gia đã quyết định siết chặt kiểm soát biên giới, đặc biệt với các nước ở phía Nam châu Phi.
Trong bối cảnh các ca nhiễm Omicron liên tục được ghi nhận ở các nước.
Trong khi nhiều chuyên gia lo ngại về Omicron, chuyên gia về các bệnh truyền nhiễm tại cơ quan y tế Liên bang Nga Vladimir Nikiforov lại cho rằng.
Sự xuất hiện biến chủng Omicron có thể là dấu hiệu đầu tiên báo hiệu COVID-19 sắp kết thúc.
Biến chủng mới xuất hiện lần đầu ở Nam Phi dễ lây lan hơn, mặt khác có dữ liệu chỉ ra rằng.
Nó gây ra triệu chứng ít nghiêm trọng hơn, như vậy nó không làm tổn hại phổi.
Tôi nghĩ đây có thể là tín hiệu cho thấy cơn ác mộng sắp kết thúc, cũng là dấu hiệu chỉ ra rằng virus bắt đầu rút lui, Nikiforov nói.
Các nhà khoa học vẫn còn nhiều tranh cãi xung quanh Omicron, một số người cho rằng biến chủng này có thể lây lan hơn.
Né tránh miễn dịch làm giảm hiệu quả của vaccine. Một số khác nhận định Omicron đang bị thổi phồng.
nhiều quốc gia đã áp dụng lệnh hạn chế đi lại từ miền nam
Nhiều quốc gia đã áp dụng lệnh hạn chế đi lại từ miền Nam châu Phi vì lo ngại biến thể này có thể lây lan nhanh chóng.
Ngay cả ở những người đã được tiêm vaccine.
Trong khi đó, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho rằng biến thể Omicron ẩn chứa nguy cơ làm tăng số người nhiễm COVID-19.
Chúng tôi từng nghĩ liệu còn biến chủng nào có thể vượt trội hơn biến thể Delta hay không?
Đây là một câu hỏi thường trực, ít nhất là về khả năng lây truyền, và có lẽ chủng biến đặc biệt này chính là Omicron.
Ông Adrian Puren, quyền giám đốc điều hành Viện Nghiên cứu Bệnh truyền nhiễm Quốc gia Nam Phi NICD, trả lời phỏng vấn hãng tin Reuters.
Ông nhận định nếu Omicron được chứng minh là có khả năng lây truyền cao hơn biến thể Delta.
Nó có thể dẫn đến sự gia tăng đột biến các trường hợp nhiễm mới, qua đó gây thêm áp lực cho các bệnh viện.
Theo ông Puren, sẽ mất gần khoảng 4 tuần để các nhà khoa học xác định được Omicron có thể né tránh phản ứng miễn dịch của cơ thể ở mức độ nào.
Cũng như liệu nó có dẫn đến các triệu chứng lâm sàng tồi tệ hơn các biến thể khác hay không.
ông puren quyên giám đốc điều hành viện nghiên cứu bệnh truyền nhiễm quốc gia nam phi nicd trả lời phỏng vấn hành viện nghiên cứu bệnh các triệu dịch của cơ thể ở mức độ nào

cũng như liệu nó có dẫn đến các triệu dịch của cơ thể nam phi nicd trả lời phỏng vấn hành viện nghiên cứu bệnh các triệu dịch của cơ thể nam phi nicd
Thứ ba, 42 trường hợp mắc biến thể Omicron được xác định ở 10 quốc gia châu Âu.
Tại Bỉ, thủ đô Bruxelles đã bắt đầu chiến dịch tiêm chủng tăng cường trước sự xuất hiện của biến thể mới Omicron.
Thành phố tiếp tục áp dụng phương thức không tập trung tiêm chủng tại những trung tâm lớn.
Mà mở lại các trạm tiêm chủng tại các quận, triển khai xe buýt tiêm chủng và tổ chức tiệm tại 19 hiệu thuốc thuộc 19 quận của thủ đô.
Tại Anh, người dân vùng England đã phải đeo khẩu trang khi di chuyển bằng phương tiện công cộng.
Hay khi đến các cửa hàng, ngân hàng và tiệm làm tóc.
Theo quy định bắt buộc mà chính quyền địa phương ban hành để phòng ngừa nguy cơ lây lan của biến thể Omicron.
Ngoài quy định trên, chính quyền vùng England cũng yêu cầu tất cả du khách quốc tế.
Phải tiến hành xét nghiệm PCR vào cuối ngày thứ hai sau khi tới và tự cách ly cho đến khi có kết quả xét nghiệm.
Đây là quy định bổ sung mà chính quyền vùng England ban hành.
Cùng với quy định bắt buộc cách ly đối với người đến từ 10 nước miền Nam châu Phi.
Anh đến nay đã ghi nhận 11 ca nhiễm Omicron và dự báo con số này sẽ vẫn còn tăng.